Ngày 3 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam long trọng tổ chức lễ đón bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt và khai hội chùa Đội Sơn năm 2000.
Ngôi chùa Đoại Sơn và cây tháp cổ được xây dựng dưới triều vua Lý Nhân Tông tại xã Đoại Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Chùa Đọi là một trong những di tích tiêu biểu của tỉnh Hà Nam và cả nước, hội tụ nhiều giá trị đặc sắc về lịch sử, văn hóa, kiến trúc nghệ thuật, khảo cổ và tâm linh du lịch.
Trải qua ba biến cố thăng trầm của lịch sử, ngôi chùa vẫn còn giữ được nét cổ kính, linh thiêng, mang đậm phong cách kiến trúc, mỹ thuật thời Lý.
Với những giá trị lịch sử văn hóa đặc biệt, tiêu biểu, ngày 25 tháng 12 năm 2017, di tích lịch sử và kiến trúc nghệ thuật.
Chùa Đại Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã được Thủ tướng ký quyết định xếp hạng là di tích quốc gia đặc biệt.
Đây là sự kiện văn hóa có ý nghĩa, là niềm vinh dự, tự hào của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Thể hiện sự tôn vinh những giá trị lịch sử, đặc sắc văn hóa của các tiền nhân để lại.
Đồng thời cũng là sự ghi nhận sự đóng góp của tỉnh Hà Nam trong việc bảo tồn, phát huy lịch sử truyền thống.